Tiếp đại sứ Israel tại Việt Nam ông Nadav Eshka đến chào xã giao vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn phía Israel hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực đổi mới sáng tạo.
Start up, hoàn nghênh các doanh nghiệp Israel đầu tư, chia sẻ kinh nghiệm với Việt Nam trong lĩnh vực này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ hợp tác với Israel.
Vui mừng vì những bước phát triển trong quan hệ hai nước, đặc biệt trong các lĩnh vực thương mại.
Nông nghiệp, khoa học công nghệ, an ninh quốc phòng.
Những bước phát triển đáng ghi nhận trên đã đưa Israel trở thành một trong những đối tác quan trọng của Việt Nam tại khu vực Trung Đông.
Đại sứ đánh giá hai bên có nhiều tiềm năng thúc đẩy hợp tác về nông nghiệp, công nghệ và quản lý nước.
Bởi Israel có nhiều kinh nghiệm về đối mặt với hạn hán, có công nghệ hiện đại về tưới tiêu.
Nông nghiệp ứng dụng trí tuệ nhân tạo, sử dụng thiết bị bay không người lái trong nông nghiệp.
Đại sứ mong muốn hai bên sớm đi đến các bước cuối cùng để ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Israel.
Cũng như có thể sớm mở đường bay thẳng giữa Hà Nội và Tel Aviv.
Nhất trí với ý kiến của đại sứ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng hai bên cần phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương.
Tăng lên gấp 2 đến 3 lần vào năm 2025.
Hai bên cần thúc đẩy đàm phán, tiến tới ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam-Israel VIFTA.